Tại tỉnh Bến Tre, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị triển khai các quyết định của Bộ Chính trị.
Về công tác cán bộ và làm việc với Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bến Tre.
trong việc thực hiện nghị quyết đại hội đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định nghỉ hưu theo chế độ.
Cho đồng chí Võ Thành Hạo, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre và quyết định chuẩn y Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre.
Cho đồng chí Phan Văn Mãi.
Cũng tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị Bến Tre cần tiếp tục bám sát.
Các nhiệm vụ, giải pháp đã đề ra, vận dụng phù hợp, hiệu quả trong thời gian còn lại của nhiệm kỳ.
Trong công tác xây dựng Đảng, cần tập trung vào hai vấn đề then chốt là công tác cán bộ.
và phòng chống tiêu cực tham nhũng. Phải xây dựng đội ngũ cán bộ đạt chuẩn.
Có phẩm chất, năng lực tốt. Trong công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, cán bộ phải thật sự gương mẫu.
Trong sáng, tinh thông, phải qua quy hoạch đào tạo luân chuyển. Công tác cán bộ phải hết sức thận trọng.
Cân nhắc kỹ lưỡng. Riêng công tác Đại hội Đảng các cấp tỉnh phải bám vào chỉ thị 35 để triển khai.